Và các bạn theo dõi một số tin tức thời sự cập nhật trong bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc ba người lạ mặt xông vào tiệm vàng bạc ở đường Phan Văn Thịnh, thành phố Sơn La để uy hiếp chủ nhà cướp tài sản xảy ra vào tối ngày hôm qua, Công an thành phố Sơn La đã xác định được danh tính của ba nghi can trong vụ việc này. Sự việc xảy ra vào khoảng 7 rưỡi tối qua, ba đối tượng lạ mặt đi.
cảm ơn các bạn đã theo dõi
Cách thành phố Sơn La khoảng 40 cây số. Công an thành phố Sơn La cho biết, bước đầu xác định ba nghi phạm quê ở tỉnh Phú Thọ, trong đó kẻ cầm đầu có tiền án.
Nhóm này đã lên thành phố từ 3 ngày qua để nắm tình hình, theo dõi các cửa hàng vàng bạc.
Tại hiện trường, một bên cửa kính của cửa hàng vỡ vụn do va chạm giữa hai bên.
Ô tô của nhóm này cũng đã bị cảnh sát thu giữ.
Còn vào khoảng 5 rưỡi chiều qua, tại thôn Yên Cường, xã Đức Lạc, huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh.
Đã xảy ra một vụ nổ súng khiến một người tử vong.
Do mâu thuẫn, một thanh niên đến nhà Lê Hoàng Anh sinh năm một nghìn chín.
Ở thôn Yên Cường, xã Đức Lạc để đòi nợ.
Do mâu thuẫn trong chuyện nợ nần, hai bên xảy ra cự cãi.
Lê Hoàng Anh vào nhà lấy một khẩu súng bắn thẳng vào thanh niên trên khiến nạn nhân gục tại chỗ.
Mặc dù được người dân đưa đến Bệnh viện Đa khoa huyện Đức Thọ cấp cứu nhưng nạn nhân đã tử vong.
Theo các bác sĩ trực cấp cứu, nạn nhân tử vong do bị một viên đạn bắn xuyên tim.
Công an huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh cho biết đang phối hợp với công an xã khẩn trương vào cuộc điều tra.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Vĩnh Long cho biết vừa ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với Lê Tấn Quân, 20 tuổi, trú tại thành phố Vĩnh Long về hành vi giết người.
Ngày 9 tháng 9, Quân và nhóm bạn điều khiển xe mô tô lưu thông trên đoạn đường nông thôn.
Thuộc xã Quế Thiện, huyện Vũng Liêm thì xảy ra mâu thuẫn cự cãi với Lê Văn Ngọc.
Trú tại địa phương, Quân bị Ngọc đuổi đánh.
Sau đó Quân đã đến nhà người quen gần đó lấy một con dao rồi cùng với nhóm bạn quay lại tìm Ngọc để trả thù.
Khi vừa gặp Ngọc, Quân đã dùng dao thủ sẵn trong người đâm vào cổ, làm Ngọc bị thương nặng và tử vong trên đường đi cấp cứu.
Quân bị bắt khẩn cấp ngay sau đó về hành vi giết người.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, bị cáo Phan Thị Thúy Liễu, 42 tuổi, trú tại xã Thạnh Phú.
Huyện Cầu Kè, tỉnh Trà Vinh vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh đưa ra xét xử sơ thẩm.
Từ tháng 6 năm 2010 đến tháng 11 năm 2015, Liễu đã mở tổng cộng 39 dây hụi, trong đó có 34 dây hụi.
Liễu kê tên khống và tự ý lấy tên hụi viên tham gia thật để hốt tiền của hụi viên.
Đến tháng 12 năm 2015, Liễu không còn khả năng thanh toán tiền cho các hụi viên nên tuyên bố vỡ hụi.
Lúc này, bị cáo đã chiếm đoạt tổng số tiền là hơn 1,28 tỷ đồng.
Ngoài ra, bị cáo Liễu còn vay mượn của bốn người khác 2,69 tỷ đồng.
Căn cứ vào tính chất, mức độ phạm tội, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh tuyên án đối với bị cáo Phan Thị Thúy Liễu.
Một năm tù giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và buộc phải bồi thường tài sản cho các bị hại.
Căn cứ vào thông tin phản ánh về việc in ấn và phát hành sách giáo khoa trong thời gian gần đây.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã ban hành quyết định về việc kiểm tra việc thực hiện in và phát hành sách giáo khoa năm học 2018.

Theo đó, đoàn kiểm tra của Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ tiến hành kiểm tra về việc in ấn phát hành sách giáo khoa.
Năm học 2018-2019 tại Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam.
Trước đó vào thời điểm đầu năm học 2018-2019, tại các thành phố lớn như Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã xảy ra tình trạng khan hiếm, cháy hàng sách giáo khoa.
Đặc biệt là các bộ sách giáo khoa đầu cấp cho học sinh lớp 1, lớp 6 và lớp 10.
Phụ huynh đã phải mua gom nhiều nơi mới có đủ bộ sách giáo khoa.
Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin nhanh sáng nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.